Ngày 24 tháng 7, Thanh tra thành phố Hà Nội đã ban hành thông báo kết luận.
Thanh tra toàn diện về việc quản lý sử dụng và quá trình xử lý từ trước đến nay.
Đối với diện tích đất sân bay khu Miếu Môn thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Kết luận thanh tra đã làm rõ nguồn gốc toàn bộ quá trình quản lý sử dụng đất đai.
Cũng như là các khiếu nại tố cáo của người dân.
Theo kết luận thanh tra, toàn bộ đất sân bay Miếu Môn là đất quốc phòng.
Không có đất nông nghiệp, diện tích 59 ha xứ Đồng Xanh.
Tuy nhiên, trong quá trình quản lý, sử dụng, các đơn vị quốc phòng cũng như Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm.
Đã bộc lộ sự buông lỏng quản lý trong thời gian dài.
Thanh tra thành phố yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản gửi Bộ Quốc phòng đề nghị chỉ đạo các đơn vị quốc phòng.
Kiểm tra, ra soát, có biện pháp quản lý chặt chẽ đất quốc phòng, có biện pháp thu hồi ngay.
Những diện tích đất quốc phòng đang cho thuê, cho mượn để bị lấn, bị chiếm.
Chuyển nhượng trái phép trong phạm vi đất được giao tại sân bay Miếu Môn và các địa điểm khác.
Nghiêm túc kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm đối với đơn vị, cá nhân để xảy ra những sai sót nêu tại phần kết luận.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cần chỉ đạo công an thành phố Hà Nội phối hợp với cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng.
Để điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật của cán bộ, công chức và cá nhân có liên quan.
Đối với quản lý sử dụng đất quốc phòng, xây dựng sân bay Miếu Môn thuộc địa giới hành chính.
Xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.